Công an huyện Crong Park đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục điều tra và làm rõ để xử lý các đối tượng có liên quan trong vụ việc chống người thi hành công vụ.
Và bắt giữ người trái pháp luật xảy ra ở địa bàn xã Hòa Đông, huyện Crong Park vào ngày 7 tháng 11 năm 2000.
Trước đó vào ngày 17 tháng 10, Nguyễn Thành Giang sinh năm 1976, trú tại xã Hòa Đông, huyện Crong Park.
Được công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi giao khoán một lô rẫy để trồng cây.
Tuy nhiên do Giang vi phạm hợp đồng nhận khoán, công ty đã khởi kiện.
Tại phiên xét xử, tòa đã tuyên án Giang phải bàn giao lô rẫy trên cho công ty quản lý và sử dụng.
Khi lực lượng công ty đến lơ dãy để cắt cây thanh lý thì có khoảng 100 người dân kéo đến cản trở không cho cắt cây.
Và đến sáng ngày 7 tháng 11, công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi tiếp tục thuê một số nhân công tiến hành cưa hạ cây cà phê.
Cây sầu riêng tại khoảnh đất trên để thanh lý, tái canh thì có khoảng 300 người dân kéo ra.
Không cho các lực lượng công ty thuê tiến hành công việc.
Nhận được tin báo, công an huyện đã cử một tổ công tác đến hiện trường nắm tình hình, ngăn chặn xử lý hành vi vi phạm pháp luật.
Tại đây thì một số đối tượng quá khích đã hô hào kích động người dân chống trả lực lượng chức năng và giữ ba người để gây áp lực với chính quyền.
Đồng thời quay video đăng tải trên các trang mạng xã hội gây phức tạp về tình hình an ninh trật tự.